Một vụ tai nạn giao thông đường sắt nghiêm trọng vừa xảy ra vào chiều ngày hôm nay trên đoạn đường sắt giao cắt đường ngang thuộc địa bàn xã Nghi Yên, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Hậu quả làm hai người đàn ông tử vong tại chỗ, hai người còn lại bị thương nặng, chiếc xe ô tô con bị biến dạng hoàn toàn.
Chiếc xe ô tô con biển kiểm soát 37A 18446 đang lưu thông hướng quốc lộ 1A rồi băng qua đường ngang dân sinh giao cắt với đường sắt tại địa điểm trên thì bị tàu hỏa SE lưu thông theo hướng Nam Bắc đâm trúng.
Sau cú đâm, xe ô tô con bị tàu hỏa đẩy đi một đoạn xa, thân xe biến dạng hoàn toàn.
Vụ tai nạn đã làm 4 người ngồi trên xe ô tô bị thương vong, trong đó ông Nguyễn Thế Lương và ông Lê Kỳ Hùng cùng chú tại thành phố Vinh tử vong tại chỗ.
Hai người bị thương cũng ở thành phố Vinh là anh Nguyễn Anh Tuấn và chị Nguyễn Thị Quỳnh.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An đã có mặt bảo vệ hiện trường, điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Được biết vị trí xảy ra vụ tai nạn là một điểm đen về tai nạn giao thông, hiện chỉ có biển cảnh báo, chưa có đèn báo tín hiệu giao thông.